Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Thủ tướng Australia Scott Morrison.
Đang thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao chuyến thăm chính thức của Thủ tướng Australia đến Việt Nam.
Cho rằng chuyến thăm sẽ tạo dấu ấn quan trọng, thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ đối tác chiến lược với Việt Nam.
Để đưa hợp tác hai nước đi vào chiều sâu, thực chất trên tất cả các kênh, lĩnh vực, cả song phương và đa phương.
Khẳng định Quốc hội Việt Nam luôn ủng hộ việc phát triển mạnh mẽ quan hệ với Australia.
Một đối tác có vai trò và vị thế ngày càng quan trọng ở châu Á Thái Bình Dương và quốc tế.
Thủ tướng Scott Morrison vui mừng nhận thấy hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và Quốc hội Australia.
Đang phát triển tốt đẹp, thực chất và hiệu quả. Hy vọng sự hợp tác này ngày càng tốt đẹp hơn trong tương lai.
Thủ tướng Australia cũng nêu quan điểm, thông qua hợp tác nghị viện nói riêng và hợp tác đa phương nói chung.
Sẽ thấy những khó khăn thách thức của nhau.
Một trong những thách thức của ASEAN hiện nay đó là việc tham gia vào vòng đàm phán Bộ Quy tắc ứng xử trên Biển Đông COC.
Và bảo đảm luật pháp quốc tế phải được coi trọng.
Thủ tướng Australia khẳng định Australia tiếp tục ủng hộ và hỗ trợ Việt Nam về vấn đề này.